Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng về hành vi giết người.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 7 năm 2022 tại xóm phố Chợ Đồn, xã Kha Sơn, huyện Phú Bình.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Minh Đức, Dương Trường Anh và Nông Văn Giáp.
Cùng trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên. Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Đức.
Và anh Dương Bá Ngọc trú tại huyện Phú Bình.
Vào khoảng 23 h ngày mười tháng 7 năm 2022, Đức rủ Anh và Giáp đi tìm Ngọc để giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng giờ 15 phút ngày 11 tháng 7, khi thấy anh Ngọc từ quán karaoke Tứ Huyền.
Giáp và Anh đã sử dụng dao phay, dao quắm chém nhiều nhát vào tay chân anh Ngọc dẫn đến tử vong.
Sau gần 20 giờ tích cực điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.
liên quan tới vụ án cơ quan công an cũng đã khóa
Cơ quan công an cũng đã khởi tố đối tượng Nguyễn Văn Dương trú tại huyện Phú Bình.
Về tội che giấu tội phạm. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.